Sau khi nhiều quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh liên tục ra quân kiểm tra chấn chỉnh tình trạng chiếm dụng.
Vỉa hè lòng đường để kinh doanh, buôn bán, tình hình trật tự đô thị trên địa bàn đã có bước chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, sau khi vắng bóng lực lượng chức năng thì đâu lại vào đấy, lòng đường, vỉa hè bị tái chiếm tràn lan.
Đường Sư Vạn Hạnh quận 10, đường Nguyễn Thông quận 3 là một trong những tuyến đường thường xuyên.
Bị các hộ kinh doanh chiếm dụng để kinh doanh, buôn bán.
Mặc dù trước đây, lực lượng chức năng đã nhiều lần ra quân dọn dẹp, lập lại trật tự vỉa hè, lòng đường.
Thế nhưng thực tế cho thấy, sau những đợt ra quân, tình trạng vi phạm lại tái diễn.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là ý thức chấp hành pháp luật của một bộ phận người dân còn hạn chế.
Tuy nhiên, quan trọng hơn, theo các chuyên gia giao thông, việc thiếu quyết liệt khi xử lý của lực lượng chức năng.
Vẫn là nguyên nhân cốt lõi khiến nạn lấn chiếm vỉa hè trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh chưa được giải quyết căn cơ.
Kéo theo ảnh hưởng đến trực tự an toàn giao thông.